Trả nợ và tiêu xài cá nhân, khi đến sân bóng đá Ngọc Anh ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, đối tượng đã móc cốp xe máy lấy cắp một chiếc điện thoại iPhone XS Max. Sau khi bẻ khóa chiếc điện thoại, phát hiện có tài khoản chơi tiền ảo.
Chứa 20.000 đốt tiền điện tử tương đương với 150 triệu đồng tiền Việt Nam.
Giang đã chuyển hết vào tài khoản của mình.
Bước đầu Giang khai đã bán một phần số tiền ảo và lấy được 40 triệu đồng tiền Việt Nam.
Riêng chiếc điện thoại, Giang đã bán với giá là 6,5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động.
Và công an thành phố Bến Tre vừa bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại nhà của Nguyễn Thị Mỹ Dung.
Sinh năm 1967, trú tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 3 bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Hai điện thoại di động, số tiền trên người và trên chiếu bạc là gần 100 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc này do Phạm Hồng Vi.
thường gọi là Bi, sinh năm 1983, trú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre, đứng ra tổ chức.